Thưa quý vị, đêm giao thừa Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 tại khu vực chợ Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã đến thăm và trao quà Tết tặng công nhân lao động tiêu biểu, người có hoàn cảnh khó khăn.
Thuộc công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt.
Đồng chí Trương Thị Mai và các đồng chí lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã ân cần thăm hỏi.
Động viên và trò chuyện với cán bộ công nhân Công ty Cổ phần Dịch vụ Đô thị Đà Lạt.
Trong đêm giao thừa Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Đồng chí Trương Thị Mai bày tỏ niềm vui khi thấy phố phường thành phố Đà Lạt ngày càng xanh sạch đẹp.
Tạo ấn tượng tốt đẹp đối với du khách khi đến với thành phố ngàn hoa.
Nhân dịp năm mới, đồng chí Trương Thị Mai gửi đến đội ngũ công nhân và gia đình lời chúc mừng tốt đẹp.
Và đón mùa xuân mới bình an, hạnh phúc.
Đồng chí Trương Thị Mai trao 100 phần quà Tết tặng công nhân Công ty Cổ phần Dịch vụ Đô thị Đà Lạt.
Đang thực hiện nhiệm vụ trong đêm giao thừa.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt trao tặng người lao động Công ty Cổ phần Dịch vụ Đô thị Đà Lạt 50 triệu đồng.
Vào thời khắc giao thừa năm mới Giáp Thìn 2024.
Rất nhiều hoạt động chào đón năm mới đã diễn ra.
Thu hút hàng nghìn người dân tham gia chờ đón thời khắc đặc biệt.
Đón chào năm mới, tỉnh Phú Thọ đã trình diễn màn bắn pháo hoa rực rỡ kéo dài 15 phút.
Đem đến cho toàn thể nhân dân những phút giây háo hức và hân hoan, ấm áp.
Khi cùng bên nhau đón năm mới trong điều kiện thời tiết lý tưởng.
Mọi người dành cho nhau những lời chúc chân thành, mong năm mới bình yên, công việc thuận lợi.
Dưới bầu trời rực sáng ánh pháo hoa muôn màu.
Người dân thành phố Hải Phòng đều vỡ òa cảm xúc đón chào xuân sang.
Cùng nhau gắn kết yêu thương và sẻ chia niềm vui trong năm cũ.
Hướng đến mùa xuân rực rỡ, tràn đầy tin yêu của năm mới.
Với biết bao ước mong và khát vọng cho bản thân, gia đình, thành phố và đất nước.
Vào thời khắc chuẩn bị bước sang năm mới, tối ngày chín tháng 2, tức tối ngày 30 Tết Quý Mão 2023.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã chúc tết cán bộ nhân viên chiến sĩ.
Đang làm nhiệm vụ trực tết tại cơ quan bộ tư lệnh.
Và các tàu đang thực hiện nhiệm vụ trực Tết trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Qua hệ thống thông tin vệ tinh.
Chúc Tết cán bộ nhân viên chiến sĩ đang làm nhiệm vụ trực Tết.
Tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, Thiếu tướng Lê Quang Đạo, Tư lệnh Cảnh sát biển nhấn mạnh.
Các cán bộ nhân viên hạ sĩ quan, chiến sĩ cơ quan Bộ Tư lệnh.
Tiếp tục phát huy truyền thống đơn vị anh hùng, khắc phục mọi khó khăn.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức tự lực tự cường, chủ động sáng tạo.
Ra sức thi đua lập nhiều chiến công thành tích mới, khẳng định vị thế vai trò của lực lượng.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh trật tự, an toàn chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước, nhân dân và Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Tại trung tâm chỉ huy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã chúc Tết cán bộ chiến sĩ trên các tàu.
Của lực lượng cảnh sát biển đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và trực sẵn sàng chiến đấu tại các vùng biển.
Qua hệ thống thông tin vệ tinh, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển ân cần thăm hỏi tình hình trực Tết.
Sẵn sàng chiến đấu và vui xuân đón Tết của cán bộ chiến sĩ trên các tàu tại các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Phải xác định rõ trách nhiệm tư tưởng, an tâm công tác vì nhiệm vụ chính trị.
Đặc biệt làm tốt công tác về vật chất, nhu yếu phẩm, bảo đảm Tết.
Sự quan tâm của lãnh đạo, chỉ huy các cấp là nguồn động lực ý nghĩa để cán bộ chiến sĩ thêm phấn khởi đón năm mới.
Chắc tay súng, giữ yên vùng biển Tổ quốc trong thời khắc giao thừa thiêng liêng.
Góp phần quan trọng vào mùa xuân thắng lợi của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Trong không khí phấn khởi mừng Đảng mừng Xuân Giáp Thìn 2024, sáng nay ngày 10 tháng 2.
Tức ngày mùng 1 Tết, các đồn biên phòng tỉnh Đắk Lắk đã long trọng tổ chức lễ chào cờ chủ quyền đầu năm mới.
Đây là nghi lễ thiêng liêng, thể hiện lòng yêu nước và tinh thần trách nhiệm của mỗi quân nhân.
Qua đó khơi dậy niềm tự hào, tiếp sức cho cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng không ngừng vươn lên.
Khắc phục khó khăn gian khổ, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả công tác tại đơn vị trong năm mới.
Dưới lá cờ Tổ quốc, quốc ca Việt Nam được đồng thanh cất lên hùng tráng.
Cùng 10 lời thề danh dự của Quân đội Nhân dân Việt Nam dõng dạc vang lên.
Hoạt động chào cờ đầu năm mới đánh dấu sự khởi đầu của chuỗi các hoạt động mừng Đảng.
Mừng xuân đầy khởi sắc của cán bộ, chiến sĩ biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời nhằm giáo dục cán bộ, chiến sĩ lòng yêu nước, tinh thần tự hào độc lập dân tộc.
Ý chí tự lực, tự cường, tạo sự đoàn kết phấn khởi để cùng nhau thực hiện tốt nhiệm vụ.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn, du lịch tại thành phố Đà Nẵng được kỳ vọng sẽ có nhiều khởi sắc.
Ngay trong ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết, thành phố đã chào đón hơn 125 chuyến bay nội địa và quốc tế.
Với khoảng 17 lượt khách đến. Sở Du lịch thành phố phối hợp với Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Tổ chức buổi lễ sôi động với nhiều ấn tượng, đón chào những du khách sông đất thành phố đáng sống.
6 giờ 45 phút, chuyến bay mang số hiệu VN628.
Do hãng hàng không Vietnam Airlines khai thác từ Đôn Mường, Thái Lan đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Những du khách xông đất đầu tiên đã được chào đón bằng không khí lễ hội sôi động với các tiết mục múa lân.
Trải nghiệm ẩm thực, đặc biệt là chương trình Hái Lộc đầu xuân với nhiều phiếu quà tặng trải nghiệm.
Của các điểm tham quan, giải trí trên địa bàn thành phố như công viên châu Á Asia Park, áo.
Giải Show Đà Nẵng. Đây là lần thứ hai tôi được trải nghiệm Tết Nguyên đán ở Việt Nam. Lần này tôi chọn Đà Nẵng.
Bởi thành phố này thực sự bình yên. Ngày hôm nay thì tôi chỉ biết nói wow thôi, màn chào đón thật tuyệt vời.
Tôi chưa bao giờ có được trải nghiệm như thế này, thật là vui vẻ.
Dự kiến trong 7 ngày Tết sẽ có khoảng hơn 360.000 lượt du khách đến với Đà Nẵng.
Trong đó có hơn 172.000 khách quốc tế, tăng 23% so với cùng kỳ năm trước.
Vào thời khắc chuyển giao giữa năm cũ sang năm mới, đêm giao thừa năm Giáp Thìn 2024.
Những công dân nhí đầu tiên của nước ta đã cất tiếng khóc chào đời trong niềm vui vỡ òa của bố mẹ.
Và các y bác sĩ Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Khép lại năm cũ, các bé chào đời đúng đêm giao thừa, hy vọng sẽ mang nhiều may mắn, bình an đến với thế giới.
Đúng 0 giờ đêm giao thừa Tết Giáp Thìn năm 2024, bé trai nặng 3,2 kg đã cất tiếng khóc chào đời.
Trong niềm vui, hạnh phúc vỡ òa của các y bác sĩ Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Đây là con thứ ba của đôi vợ chồng quê ở huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.

Khép lại năm cũ, sự ra đời của công dân nhí đầu tiên trong năm mới Giáp Thìn.
Hy vọng sẽ mang lại nhiều may mắn, an lành đến với mọi người. Các bà mẹ đến.
đây là con thứ ba của bố mẹ và các y bác sĩ bệnh viện phụ sản trung ương

Đại diện các sở ban ngành đã đến thăm chúc Tết các y bác sĩ và những bệnh nhân, sản phụ tại bệnh viện. Hy vọng sang năm mới, nhiều niềm vui, hạnh phúc, bình an sẽ đến với nhà nhà.